Sáng ngày 3 tháng 1 tại Nghĩa trang Liệt sĩ Tông Khao, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Ubnd tỉnh Điện Biên tổ chức lễ đón nhận, truy điệu và an táng 15 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh tại nước bạn Lào.
Năm hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh tại Lào được quy tập về nước lần này gồm 10 mộ lẻ và một mộ tập thể với 5 hài cốt.
Trong đó có 3 hài cốt có tên.
Tất cả các hải cốt này đều do đội quy tập mộ liệt sĩ quân khu 2 tìm kiếm, cất bốc và tiến hành hồi hương an táng, bàn giao cho địa phương.
Lễ đón nhận, truy điệu và an táng hải cốt liệt sĩ thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Đối với các liệt sĩ, giáo dục các thế hệ trẻ tri ân các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì tình đoàn kết hữu nghị gắn bó Việt Lào thủy chung son sắc.